Truy tố nguyên Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai và 11 bị can khác.
Trong vụ án sai phạm liên quan đến dự án khu dân cư Tân Việt Phát 2 gây thất thoát hàng chục tỷ đồng.
Theo cáo trạng, vào năm 2013, UBND tỉnh Bình Thuận cho chủ trương bán đấu giá 3 lô đất.
Với mức giá khởi điểm là 1,2 triệu đồng một mét vuông.
Đến năm 2016, giá đất tại Bình Thuận đã tăng lên 1,6 triệu đồng một m hai.
Nhưng Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai vẫn giao đất cho công ty Tân Việt Phát.
Với giá đất của năm 2013, việc này đã gây thất thoát 45,4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Nghệ An vừa khởi tố thêm 4 cán bộ Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Thuộc Cục Hải quan Nghệ An về hành vi nhận hối lộ.
Bốn bị can gồm Nguyễn Cảnh Dũng, Lê Đình Sơn, Lưu Hồng Lân và Vũ Hồng Hải.
Liên quan đến vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Ngày 29 tháng 12, Công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố bắt tạm giam 3 bị can về hành vi nhận hối lộ.
Bao gồm Phan Văn Nhâm, Tri cục trưởng, Ngô Xuân Khang, đội trưởng đội nghiệp vụ.
Và Đặng Minh Sơn, cán bộ đội nghiệp vụ cùng về hành vi nhận hối lộ.
Sau khi mở kẹp trì container, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với Cục Hải quan Hải Phòng.
Và các cơ quan chức năng đã phát hiện khoảng 490 kg ngà voi.
Nắm được thông tin sẽ có một lô hàng chứa ngà voi được vận chuyển từ nước ngoài về Hải Phòng.
Lực lượng chức năng tiến hành xác minh, tăng cường kiểm tra.
Tại cảng quốc tế Lạch Huyện, các đơn vị soi chiếu và xác định một container có dấu hiệu.
Nghi vấn chở ngà voi trà trộn vào hàng hóa.
Sau khi mở kẹp trì, phát hiện 117 khúc ngà voi trộn lẫn vào sừng bò nuôi nhập khẩu.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa làm rõ một nhóm 6 thanh thiếu niên.
Đã liên tiếp gây ra hơn 10 vụ trộm cắp trên xe ô tô của người dân để ngoài đường vào ban đêm.
Nhóm thiếu niên này có độ tuổi từ 12 đến 15, đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và tất cả đều đã bỏ học.
Để có tiền chơi game, ban đêm cả nhóm rủ nhau đi dò la trên các tuyến phố ở Buôn Ma Thuột.
Phát hiện xe ô tô nào quên không khóa cửa thì các đối tượng liền lấy trộm.
Chỉ trong vòng hơn một tháng, nhóm đã gây ra hơn 10 vụ trộm cắp trên xe ô tô, lấy cắp nhiều tiền và tài sản.
Thưa quý vị, cách đây 93 năm, ngày 3 tháng 2 năm 1900.
Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời là bước ngoặt to lớn trong lịch sử cách mạng nước ta.
Đánh dấu một mốc son trói lọi trên con đường phát triển của dân tộc ta.
Ba năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, cách mạng Việt Nam đã giành được những thắng lợi to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử, mở ra kỷ nguyên mới trong sự phát triển của dân tộc ta.
Kỷ nguyên độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội.
Kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đảng, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta vô cùng tự hào.
Vì đất nước có một đảng Cộng sản kiên cường, trung thành với chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, lãnh đạo nhân dân ta đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Làm nên những kỳ tích vĩ đại trong lịch sử dân tộc.
Và chúng ta tin tưởng vững chắc rằng phát huy truyền thống vẻ vang, tăng cường bản chất cách mạng.
Tính tiên phong của Đảng, Đảng Cộng sản Việt Nam sẽ hoàn thành xuất sắc trọng trách của mình.
Vượt qua mọi khó khăn, thách thức để lãnh đạo nhân dân ta xây dựng một nước Việt Nam hòa bình.
Thống nhất, độc lập, dân chủ, giàu mạnh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Đất nước đang đứng trước thời cơ vận hội mới, chúng ta xin gửi trọn niềm tin vào con đường.
Mà Bác Hồ kính yêu và Đảng đã lựa chọn.
Mỗi người hãy đặt quyết tâm như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định.
Có đánh thức được tiềm năng và biến thành nguồn lực to lớn để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hay không?
Điều đó phụ thuộc vào ý chí, nghị lực của toàn Đảng, toàn dân ta, của mỗi người Việt Nam chúng ta.
Và thưa quý vị.
Sau thành công của việc thực hiện chủ trương hỗ trợ làm nhà mới, sửa chữa, cải tạo nhà cho hơn 1.000 hộ nghèo.
Của huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu, chủ trương hỗ trợ làm nhà cho các hộ nghèo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Mà trực tiếp là của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tiếp tục lan tỏa với mục tiêu không để ai bị bỏ lại phía sau.
Phong Thổ là huyện thứ hai của tỉnh Lai Châu được hỗ trợ bước đầu 36 tỷ đồng.
Để xây dựng 600 căn nhà mới, mức hỗ trợ 60 triệu đồng một căn.
Những ngôi nhà đúng ý Đảng, lòng dân đã và đang ngày càng khẳng định mục tiêu tối thượng của Đảng.
Luôn đặt lợi ích của dân tộc, của nhân dân lên trên hết.
Để hoàn thành nhiệm vụ đúng tiến độ đề ra, Công an tỉnh Lai Châu đã huy động hơn 1.500 lượt lãnh đạo cán bộ chiến sĩ.
Xuống địa bàn hỗ trợ người dân xây dựng nhà ở.
Những căn nhà mới đã góp phần không nhỏ giúp đồng bào ổn định chỗ ở, ổn định cuộc sống.
Góp phần giữ vững phên dậu, thành trì, bảo vệ biên cương của Tổ quốc.
Hoàn cảnh gia đình vô cùng khó khăn, may mắn được các cấp chính quyền quan tâm xây lại cho căn nhà.
Vợ chồng tôi vui lắm. Chúng tôi cảm ơn Đảng, Bộ Công an, cảm ơn các cấp các ngành và chính quyền xã, bà con dân bản đã giúp đỡ.
Bây giờ nhà nước hỗ trợ nhà tôn thì được cảm ơn nhà nước nhiều.
Một người một thân thì chẳng biết là làm thế nào.
Biết kiếm đâu làm được cái nhà.
Bây giờ cảm ơn nhà nước và làm được cho có nhà mới thì phấn khởi nhiều.
Với sự quyết tâm đặc biệt, chỉ đạo sâu sắc quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu.
Sự nỗ lực của các đơn vị, lực lượng tham gia, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, chính quyền địa phương và các đoàn thể chính trị xã hội.
Sự ủng hộ cao của nhân dân, 600 căn nhà đã được hoàn thành.
Công an tỉnh Lai Châu xác định đây là một trong những nhiệm vụ chính trị mang ý nghĩa nhân văn hết sức sâu sắc.
Thể hiện tinh thần tương thân, tương ái của dân tộc, gắn kết tình quân dân, góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở các địa bàn trọng yếu của tỉnh.
Vì vậy, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã tập trung chỉ đạo quyết liệt các đơn vị chức năng triển khai thực hiện hết sức nghiêm túc, trách nhiệm.
Tặng mái ấm người nghèo nơi biên giới sử dụng có hiệu quả cao, căn nhà được xây dựng đúng tiến độ, có chất lượng cao với phương châm là tất cả vì nhân dân phục vụ.
Chương trình hỗ trợ xây dựng nhà ở cho hộ nghèo trên địa bàn huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đã góp phần tạo sự chuyển biến tích cực về đời sống vật chất, tinh thần của đồng bào dân tộc thiểu số.
Đồng thời củng cố lòng tin của người dân đối với Đảng, nhà nước, chính quyền.
Chính sách, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Càng thêm khẳng định chủ trương, mục tiêu tối thượng của Đảng luôn đặt lợi ích của người dân lên trên hết, trước hết.
Tin an ninh trật tự.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện và bắt quả tang hai vụ ba đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào sáng ngày 2 tháng 2, tiến hành kiểm tra hành chính chỗ ở của Hoàng Hà, sinh năm 1975, tại thôn Khòn Khuyên, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Tổ công tác đã bắt quả tang Hà đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 8 túi ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng dạng ma túy đá.
Bảy túi nhỏ ni lông chứa chất bột màu trắng nghi là heroin, 70 viên nén ma túy tổng hợp, một xe ô tô, một cân tiểu ly cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu Hà khai nhận toàn bộ số ma túy trên mua về để sử dụng và bán kiếm lời.
Trước đó, tại một căn nhà trên địa bàn phường Chi Lăng, công an thành phố Lạng Sơn cũng đã bắt quả tang Trương Đắc Phong sinh năm 1984 và Phạm Thúy Hương Chi sinh năm 1987.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 7 viên nén ma túy tổng hợp, 7 túi ni lông bên trong chứa ma túy đá, một cân tiểu ly và một số tăng vật có liên quan.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố đang xác minh xử lý nhiều mô tô nước vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Qua công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát đường thủy công an tp Hồ Chí Minh phát hiện một đoàn mô tô nước gần 10 phương tiện lạng lách lưu thông cắt ngang luồng đường thủy.
Và quay vòng với tốc độ lớn trên sông Lòng Tàu, sông Ngã Bảy, Thiềng Liềng thuộc huyện Cần Giờ, gây mất an toàn giao thông.
Khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy, đoàn mô tô nước đã tăng tốc bỏ chạy nhưng đã bị bắt giữ sau đó.
Bước đầu xác định một số phương tiện vi phạm quy định về vùng hoạt động của phương tiện, vi phạm về đăng ký, đăng kiểm phương tiện thủy nội địa.
Người điều khiển phương tiện không có chứng chỉ chuyên môn theo đúng quy định.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục làm rõ các hành vi vi phạm của người điều khiển các phương tiện mô tô nước nêu trên.
Thưa quý vị, một trong những nguyên nhân chính dẫn đến các vụ tai nạn giao thông là do người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn trong hơi thở.
Để giảm thiểu các vụ tai nạn do nguyên nhân này có thể xảy ra, công tác kiểm tra xử lý vi phạm về lỗi nồng độ cồn được lực lượng chức năng các địa phương đẩy mạnh.
Số liệu cho thấy là trong vòng 7 ngày nghỉ Tết, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 8.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, tăng gần 600% so với cùng kỳ năm ngoái.
Việc xử lý tiếp tục được đẩy mạnh sau dịp Tết Nguyên đán.
Từ ngày 29 đến ngày mùng 10 Tết Nguyên đán, tính riêng Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thanh Hóa đã xử phạt 26 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Xử lý vi phạm về nồng độ cồn được các tổ công tác tiếp tục triển khai và đẩy mạnh dịp sau Tết Nguyên đán.
Không có nồng độ cồn.
Mình sử dụng rượu bia vào.
Nó không kiềm chế được bản thân.
khi tốc độ gì dựa misthy tai nạn do mình và do người khác ta

Khuyên là những người đã đi tham gia giao thông là không nên rượu bia vào những cái ngày này.
Với việc tăng cường đẩy mạnh công tác kiểm soát.
Xử lý vi phạm về lỗi nồng độ cồn.
Của lực lượng chức năng, ý thức chấp hành của người điều khiển phương tiện đã được nâng cao.
Đã lái xe thì không uống rượu bia.
Đã xử lý và kiểm tra đối với những người điều khiển phương tiện giao thông.
Tham gia giao thông có vi phạm nồng độ cồn trong hơi thở.
Một số trường hợp là đã không chấp hành và yêu cầu xem máy, xem giấy tờ để đảm bảo an toàn cho người dân.
Chúng tôi đã cung cấp toàn bộ các giấy tờ và máy thông tin máy cho người vi phạm đầy đủ.
Và đã yêu cầu ký vào cái biên bản vi phạm.
Anh xe máy nha, của anh có 3,63 với mức cao nhất.
Đây này, cái viền như thế này nhìn nó dễ này đấy. Đấy chưa? Anh nhìn. Để anh Đấy, Đây, giấy kiểm định của anh đây. Dịp trước, trong và sau Tết Nguyên.
Đán, việc di chuyển của người dân tăng cao.

đấy đây là cái gì cho anh nhìn

ngoài việc sử dụng phương tiện cá nhân người dân lựa chọn phương tiện công cộng như xe khách để di chuyển

Không sử dụng rượu bia.
Tuyên truyền, xử phạt đều được lực lượng chức năng triển khai song song và đồng bộ.
Tất cả nhằm đảm bảo an toàn.
Cho chính người dân khi tham gia giao thông.